Tối qua 28 tháng 12, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một phim trường nằm tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều người hoảng loạn tháo chạy. Sau gần 3 giờ nỗ lực, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Phim trường rộng hàng trăm mét vuông nằm trên đường Nguyễn Bình, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy dữ dội, khiến nhiều người bên trong hoảng loạn tháo chạy.
Đám cháy càng lúc càng lan nhanh do bên trong có nhiều vật liệu dễ cháy và có nguy cơ cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã điều động 11 xe chữa cháy từ nhiều đơn vị cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa từ nhiều hướng, ngăn không để cháy lan.
Sau hơn 3 giờ nỗ lực, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn bước đầu không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản của phim trường đã bị cháy rụi, hiện nguyên nhân đang được làm rõ.